Được thành lập vào đầu năm 2003, sau 15 năm hoạt động và phát triển, Khoa Phát thanh Truyền hình Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã có những thành tích vô cùng xuất sắc, đóng góp vào sự phát triển to lớn của nền báo chí Việt Nam.
Sáng nay, tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã diễn ra buổi lễ kỷ niệm 15 năm tái thành lập khoa phát thanh truyền hình.
Năm hoạt động và phát triển, khoa Phát thanh Truyền hình Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã không ngừng phát triển, khẳng định được vị thế của mình, góp phần vào sự phát triển của báo chí nước nhà, đào tạo ra rất nhiều thế hệ phóng viên, biên tập viên với những kiến thức, kỹ năng chuyên môn cao, hoạt động trong nhiều các cơ quan thông tấn báo chí trên cả nước.
Với kinh nghiệm, kỹ năng chuyên môn cũng như lòng yêu nghề, tận tâm của đội ngũ giảng viên, khoa Phát thanh Truyền hình Học viện Báo chí và Tuyên truyền sẽ tiếp tục.
Nỗ lực phấn đấu, có những đóng góp nhiều hơn nữa cho nền báo chí nước nhà.